Ủy ban nhân dân huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình đã tổ chức hội nghị công bố hết dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn tỉnh.
Trong tổng số 23 tỉnh thành phố trên toàn quốc xảy ra dịch tả lợn châu Phi, thì tỉnh Hòa Bình là tỉnh đầu tiên công bố hết dịch.
Theo quy định, sau 30 ngày kể từ khi tiêu hủy động vật cuối cùng mắc bệnh và không phát hiện thêm bệnh thì đủ điều kiện để công bố hết dịch.
Tỉnh Hòa Bình đến thời điểm này qua kiểm tra theo dõi đủ điều kiện hoàn tất để công bố hết dịch tả lợn châu Phi.
Chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Bộ Nông nghiệp Phát triển nông thôn cùng các bộ ngành và sự vào cuộc hết sức quyết liệt của cả hệ thống chính trị.
Thế và ngoài cái việc vào cuộc như thế thì phải thấy rằng là về mặt kỹ thuật, cái phát hiện sớm, xử lý ngay, xử lý triệt để, xử lý đồng bộ.
Theo những cái hướng dẫn và những cái chỉ đạo tại các cái văn bản, đặc biệt là chỉ thị.
4 của Thủ tướng Chính phủ, kết quả đã được công bố hết dịch tả lợn châu Phi tại Hòa Bình.
Một cái bài học rất là tiêu biểu và rất là điển hình, rất quan trọng đối với các thầy.
Dự kiến ngày 10 tháng 4, tỉnh Bắc Kạn sẽ là tỉnh công bố hết dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn.